Hôm qua 24 tháng 8, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức hội nghị giao ban trực tuyến về công tác phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố.
Tính đến ngày 23 tháng 8, cả nước đã có trên 99,6 nghìn trường hợp mắc sốt xuất huyết, tăng 47,9% so với cùng kỳ.
Trong đó đã có 26 trường hợp tử vong. Tại Hà Nội, từ đầu năm đến nay đã có gần 20 trường hợp mắc và 7 trường hợp tử vong.
Như vậy, tính đến thời điểm hiện tại, thành phố Hà Nội đang đứng đầu cả nước về số ca mắc sốt xuất huyết. Mặc dù là cái con số các đồng chí báo cáo là nó có cái xu hướng chững lại, thế nhưng mà xin báo cáo với các đồng chí là mặc dù là như vậy, thế nhưng mà chúng tôi cho rằng là không có và chưa có cái dấu hiệu nào cho thấy rằng là chúng ta đã kiểm soát được cái tình hình dịch của Hà Nội. Đây là cái diễn biến mà nó khá là phức tạp đối với cái thành phố. Và chúng tôi nhận định rằng tới đây ấy,
Thì nếu như chúng ta không quyết liệt hơn nữa, không mạnh mẽ hơn nữa, mà không nhập cuộc hơn nữa từ các cấp các ngành thì báo động đối với tình hình dịch của Hà Nội sẽ diễn biến tiếp tục căng thẳng. Đặc biệt là những cái khu vực của quận hay là những cái khu vực huyện ngoại thành. Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cũng cho rằng, mặc dù công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết đã được triển khai và thực hiện nóng ở Hà Nội.
Nhưng mới chỉ ở cấp thành phố mà chưa thật sự quyết liệt ở cấp xã phường.
Đội xung kích diệt bọ gậy chống dịch còn thiếu.
Động chưa hiệu quả. Đoàn giám sát của Bộ Y tế chúng tôi tung ra 6 đoàn, rồi cộng thêm là 120 người nó tiếp tục tung vào nữa. Thì thấy rằng là hiện nay là cái hộ gia đình, thế rồi là những cái dụng cụ, những cái phương gọi là.
Phế thải hay là những cái nơi mà có thể chứa long quăng còn rất nhiều. Tôi xin báo cáo là qua cái báo cáo là gì? Ví dụ như là chậu cây cảnh có những cái chậu cây cảnh tới 357 con long quăng ở trên cái chậu. Chúng ta hình dung một con long quăng nó sinh ra là một con muỗi, rồi lại sinh tiếp ra cứ 7 ngày sau lại sinh tiếp ra hàng trăm trứng nữa, như vậy cứ tiếp tục như vậy thì làm sao chúng ta kiểm soát được. Theo báo cáo từ các quận huyện, hầu hết các điểm nóng về dịch hiện đã có dấu hiệu giảm nhiệt.
Sau khi công tác phòng chống dịch được thực hiện quyết liệt và có sự phối hợp vào cuộc của các cơ quan ban ngành các cấp.
Tuy nhiên, trước tình hình thời tiết phức tạp và ý thức phòng chống dịch của một bộ phận người dân chưa cao.
Thì nguy cơ số ca mắc sốt xuất huyết tăng trở lại là hoàn toàn có thể xảy ra.
Lãnh đạo các sở ban ngành và lãnh đạo, đặc biệt là các đồng chí lãnh đạo cán bộ chủ chốt của các quận, các phường.
Là các đồng chí phải phổ biến tuyên truyền đến tận các tổ dân phố, thôn xóm, rồi bí thư các chi bộ.
Để trên cơ sở đó tiếp tục giải tờ rơi đến từng nhà.
Như đồng chí giám đốc Sở Y tế còn nói là đến từng nhà, thế rồi là ra từng địa điểm.
Thì trên cơ sở đó tuyên truyền để làm sao mà người dân tự giác, ý thức được trong công tác phòng ngừa.
Và đặc biệt là tham gia vào công tác là diệt bọ gậy.

Không để phát sinh các nguồn gốc của mầm mống bệnh.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cũng đặc biệt nhấn mạnh.
Việc tăng cường công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết tại các trường học.
Khi mà thời điểm bắt đầu năm học mới đang đến gần.
Thành phố Hà Nội đã và đang quyết tâm thực hiện mọi biện pháp.
Để kiểm soát và khống chế dịch bệnh sốt xuất huyết trong thời gian tới.